Thông tin từ Tòa án Nhân dân tp Hcm, từ ngày 23 tháng 6 đến ngày 15 tháng 7 năm 2000.
Tòa án Nhân dân tp hcm sẽ xét xử vụ án Trần Phương Bình, nguyên Tổng giám đốc Đông Á Banh và 11 đồng phạm.
Tại giai đoạn 2 đại án xảy ra tại Đông Á Banh, bị cáo Trần Phương Bình, nguyên Tổng giám đốc Đông Á Banh.
Bị truy tố về các tội danh vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến ngân hàng.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Một bị cáo còn lại bị truy tố về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến ngân hàng.
Ngày 29 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định đưa vụ án Trần Phương Bình.
Nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á và 11 đồng phạm xét xử sơ thẩm.
Theo đó, thời gian mở phiên tòa từ ngày 23 tháng 6 và dự kiến kết thúc vào ngày 15 tháng 7 năm 2020.
Chủ tọa phiên tòa là ông Phạm Lương Toản và bà Đoàn Thị Hương Giang.
Ngoài ra trong vụ án này có.
Luật sư tham gia bào chữa, bảo vệ quyền lợi cho các bị cáo, có 163 người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã đưa tin, ở giai đoạn 1 của vụ án xảy ra tại Đông Á Banh.
Trần Phương Bình và Phan Văn Anh Vũ cùng 24 bị cáo khác đã gây thiệt hại 3.600 tỷ đồng.
Riêng Trần Phương Bình đã bị Tòa án nhân dân cấp cao tại tp Hcm tuyên án trung thân.
Phan Văn Anh Vũ 25 năm tù giam.